Tỉnh Bến Tre tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư với sự tham dự của trên 450 đại biểu.
Trong đó phần lớn là các doanh nhân, nhà đầu tư trong nước và quốc tế.
Các tổ chức thương mại quốc tế và nhiều chuyên gia kinh tế.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Phó Thủ tướng Trương Vĩnh Trọng.
Và đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Các cơ quan đại diện ngoại giao nước ngoài tại Việt Nam đã tới dự.
Hội nghị đã giới thiệu những thành tiệu kinh tế xã hội của Bến Tre.
Trên cơ sở thế mạnh về vị trí địa lý, tiềm năng và chính sách mời gọi đầu tư của tỉnh.
Tại hội nghị lần này, tỉnh Bến Tre cũng sẽ trao quyết định chủ trương đầu tư.
Cho một số dự án có quy mô lớn.
Đồng thời ra mắt câu lạc bộ doanh nghiệp dẫn đầu và cộng đồng khởi nghiệp tỉnh.
Hội nghị được kỳ vọng là cơ hội để Bến Tre quảng bá.
Và thu hút đầu tư vào các lĩnh vực mà tỉnh có thế mạnh.
Trong giai đoạn 2017-2020, Bến Tre ưu tiên mời gọi đầu tư 63 dự án.
Chủ yếu trên các lĩnh vực du lịch sinh thái, nghỉ dưỡng, công nghiệp chế biến.
Nông nghiệp kỹ thuật cao, trung tâm thương mại, năng lượng tái tạo như điện gió, điện mặt trời.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Bến Tre đã có 25 dự án được cấp phép đầu tư.
Tổng vốn đăng ký 17 tỷ đồng và 12 dự án đang hoàn thiện thủ tục.
Với số vốn đăng ký là 13 tỷ đồng.